Tại Hà Nội, Đại sứ quán Ấn Độ đã tổ chức ngày hội chương trình hợp tác kinh tế kỹ thuật Ấn Độ Quốc phòng.
Đây là lần đầu tiên ngày hội này được tổ chức nhằm kỷ niệm quan hệ hợp tác đào tạo trong lĩnh vực quốc phòng giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Nhân dịp này, Đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam Pranay Verma nhấn mạnh quan hệ hợp tác kinh tế kỹ thuật Ấn Độ quốc phòng lâu dài với Việt Nam.
Và tái khẳng định cam kết của Ấn Độ trong việc thúc đẩy đào tạo quốc phòng giữa hai nước.
Hàng năm, Ấn Độ trao một lượng lớn suất học bổng ITEC cho Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ấn Độ cũng hỗ trợ các khóa đào tạo dài hạn cho quân nhân Việt Nam theo chương trình ITEC tại các học viện danh giá như.
Học viện Quốc phòng, Học viện Hải quân Ấn Độ, Học viện Không quân Ấn Độ, Cao đẳng Tham mưu lực lượng vũ trang, Quản lý Quốc phòng, Quốc phòng.
Năm 2019 là năm Ấn Độ kỷ niệm 55 năm chương trình ITEC.
Đây là sáng kiến hợp tác phát triển hàng đầu của Ấn Độ nhằm nâng cao năng lực và chất lượng nguồn nhân lực với các nước đối tác.
Đồng thời cũng là một trong những ưu tiên của chính phủ Ấn Độ trong quan hệ quốc phòng với Việt Nam.